Thưa quý vị và các đồng chí, chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh có kết nối internet.
Thì các đối tượng có thể đánh bạc mọi lúc mọi nơi dưới hình thức ghi số lô, số đề, cá độ.
Qua tin nhắn điện thoại, mạng xã hội.
Thời gian gần đây, tại Ninh Bình, tình hình tội phạm đánh bạc và tổ chức sử dụng đánh bạc.
Với công nghệ cao có chiều hướng gia tăng.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra bắt giữ nhiều vụ đánh bạc sử dụng công nghệ cao. Đây là các đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức sử dụng công nghệ cao, dùng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề với quy mô lớn, vừa bị công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ. Trong đó đối tượng Phan Quang Đông và
Ban đầu, cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến ngày bị bắt là hơn 10 tỷ đồng.
Cũng với việc sử dụng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề.
Nguyễn Ánh Dương, chú ở xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, là đối tượng cầm đầu.
Cùng năm đối tượng khác đã bị công an thành phố Tam Điệp bắt giữ.
Số tiền sử dụng để đánh bạc mỗi ngày là khoảng 120 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định số tiền các đối tượng.
Huy động vào việc đánh bạc từ tháng 9 năm 2021 đến nay là khoảng 3 tỷ đồng.
Từ các vụ án trên cho thấy tội phạm đánh bạc ngày càng phức tạp về tính chất, mức độ.
Đáng chú ý là tội phạm tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên không gian mạng ngày càng lớn.
Cả về quy mô, số người tham gia cũng như số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã đấu tranh triệt phá 415 vụ đánh bạc.
Bắt giữ gần 1.800 đối tượng, khởi tố 169 vụ, 735 bị can, thu giữ gần 4,2 tỷ đồng.
Trong đó đã điều tra bắt giữ 17 vụ, gần 60 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc sử dụng công nghệ.
Cao. Công an thành phố Ninh Bình đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền tăng cường các biện pháp để tuyên truyền, phát hiện những tội phạm như vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, đặc biệt là các tội phạm đánh bạc, sử dụng công nghệ cao để đánh bạc, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ các đối
Thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình.
Đảm bảo an ninh an toàn trên không gian mạng.
Cùng với sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác.
Phòng ngừa và đấu tranh tố giác tội phạm, chủ động cung cấp thông tin tố giác các đối tượng.
Tụ điểm, ổ nhóm hoạt động cờ bạc cho cơ quan công an để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.